Khoảng 2 năm gần đây, diện tích cây ăn trái trên địa bàn tỉnh Đồng Nai tăng đột biến.
Đến nay đạt gần 52 ha, tăng khoảng 5 ha so với cuối năm hai nghìn mười tám.
Nguyên nhân khiến diện tích tăng là do những năm gần đây giá trái cây luôn duy trì ở mức cao.
Đặc biệt là sầu riêng và bưởi.
Trung bình mỗi năm người trồng bưởi và sầu riêng thu lãi trên 500 triệu đồng trên một hectare.
Hiện nhiều nông dân vẫn sản xuất theo phong trào, chỉ nhìn thấy cái lợi trước mắt.
Có những diện tích đất không phù hợp với trồng cây ăn trái lâu năm.
Nhưng người dân vẫn trồng dẫn đến sâu bệnh, năng suất thấp.
Diện tích bưởi và sầu riêng tăng nhanh, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Bởi khi nguồn cung vượt cầu, giá sẽ giảm, tình trạng chặt trồng, trồng chặt sẽ lại tái diễn.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai khuyến cáo nông dân không tiếp tục tăng diện tích.
Nhất là cây sầu riêng và cây bưởi.